Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh.
Vừa triệt phá chuyên án ma túy lớn, thu giữ 12,6 kg ma túy tổng hợp, 48 bánh heroin.
Một khẩu súng, một quả lựu đạn cùng nhiều tăng vật khác.
Qua công tác nắm tình hình, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh xác định có một nhóm đối tượng.
Tổ chức mua bán ma túy số lượng lớn nên đã lập chuyên án mang bí số 519E để đấu tranh.
Đây là đường dây cũng nằm trong tầm ngắm của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm, nên các đơn vị phối hợp để triệt xóa.

đây là đường dây cũng nằm trong tầm ngắm của cục cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bộ công an tp hcm nên các đơn vị phối hợp để triệt xóa